Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa yêu cầu các sở, ban ngành, Ủy ban nhân dân 24 quận huyện tăng cường phòng cháy và chữa cháy trên địa bàn.
Nơi nào địa phương nào để xảy ra cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản thì thủ trưởng đơn vị địa phương đó chịu trách nhiệm.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tổ chức thanh tra kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy nhằm làm rõ trách nhiệm và xử lý nghiêm những vi phạm của các cơ quan, tổ chức, chủ cơ sở.
Kiên quyết tạm đình chỉ hoặc đình chỉ hoạt động đối với các cơ sở không bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời nâng cao nhận thức trách nhiệm của người đứng đầu các cơ quan quản lý nhà nước trên địa bàn, khu dân cư, tổ dân phố, hộ gia đình.
Thành phố lưu ý nơi nào, địa phương nào để xảy ra cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản thì thủ trưởng đơn vị địa phương đó phải chịu trách nhiệm.